Cuối tuần qua, hoạt động biểu tình phản đối xung đột tại dải Gaza đã diễn ra tại nhiều nơi trên khắp thế giới.
Những người biểu tình đã kêu gọi các bên chấm dứt giao tranh ngay lập tức để mở đường cho hoạt động nhân đạo tại dải Gaza.
Nhiều gia đình có người thân đang bị phong trào Hamas bắt giữ đã tập trung tại thành phố Tel Aviv.
Để kêu gọi quân đội Israel tạm dừng triển khai chiến dịch quân sự trên bộ tại Gaza.
Nhấn mạnh chính phủ cần đặt ưu tiên an toàn của các con tin.
Trong khi đó tại bờ Tây, nhiều người dân ở thành phố Ramallah đã cùng thắp nến và cầu nguyện.
Để thể hiện sự đoàn kết với người dân dải Gaza, bày tỏ hy vọng xung đột sẽ nhanh chóng chấm dứt.
Nhiều người tại thủ đô Beirut của Liban và thủ đô Islamabad của Pakistan.
Cũng xuống đường tuần hành để ủng hộ người dân dải Gaza nói riêng và người dân Palestine nói chung.
Còn tại thủ đô Athens của Hy Lạp, khoảng 15.000 người biểu tình đã tuần hành đến đại sứ quán Israel.
Ở vùng ngoại ô để kêu gọi ngừng bắn tại Gaza.